Chào quý vị và các bạn. Ngay sau đây, tôi, Thu Hương của 113 Online sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Liên quan đến việc phát hiện nhiều đối tượng giả danh công an, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết ngoài đối tượng Nguyễn Hồng Thái bị công an quận 1 tạm giữ sáng qua, các đơn vị còn phát hiện thêm hai đối tượng khác.
Cụ thể hai đối tượng là Trần Quốc Đạt và Vũ Quốc Huy đều sinh năm 1979, sống tại quận Gò Vấp, đi cùng nhau và mặc áo khoác ngoài có hình công an hiệu và dòng chữ Công an Thành phố Hồ Chí Minh và còn mang theo một thẻ ghi Bộ Công an, cảnh sát tuần tra kiểm soát giao thông.
Hai đối tượng này đang bị công an quận 1 tạm giữ để điều tra.
Trước đó vào sáng ngày 16 tháng 6, Công an quận 1 khi làm nhiệm vụ tại khu vực trung tâm thành phố đã phát hiện Nguyễn Hồng Thái mặc sắc phục công an nhân dân nhưng có nhiều điểm không đúng quy định của ngành.
Qua kiểm tra đã xác định Thái không phải là chiến sĩ công an nhân dân. Đối tượng này còn tàng trữ một còng số 8, một mũ lưỡi chai có hình công an hiệu.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận Bình Tân vừa tạm giữ đối tượng Võ Văn Trụ sinh năm 1982, trú tỉnh Long An về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đối tượng này đã có hành vi sử dụng tảng đá 33 kg làm hung khí tấn công lực lượng cảnh sát cơ động.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày 11 tháng 6, đối tượng Trụ đến công ty.
Puyen, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh để làm việc.
Khi thấy nhiều người tụ tập trước cổng chính của công ty để gây rối thì đối tượng này cũng tham gia.
Lúc này lực lượng cảnh sát cơ động đang làm nhiệm vụ ngăn cản đoàn công nhân có hành vi quá khích.
Nhiều người đã dùng gạch đá ném vào lực lượng cảnh sát cơ động.
Thế vậy Trụ cũng nhặt một cục đá xanh nặng 33 kg ném thẳng vào đầu một chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Ngày 15 tháng 6, Công an quận Bình Tân mời đối tượng này về làm việc.
Tại cơ quan điều tra, Trụ khai nhận toàn bộ hành vi của mình, đồng thời thừa nhận việc làm trên là do hùa theo đám đông.
Đây chỉ là một trong số hàng trăm đối tượng gây rối trật tự công cộng đang bị cơ quan chức năng xử lý.
Việc lợi dụng biểu tình để lôi kéo kích động, thậm chí là quá khích của một số người dân.
Khiến tình hình an ninh trật tự trở nên phức tạp và để lại nhiều hậu quả xấu cho bản thân cũng như xã hội.
Em đứng đó cũng coi người ta như cái kéo biểu tình ở đó, em cũng đứng xem.
Lát em giận, em nói là đánh nhau bị chảy máu đầu. Rồi đầu này cũng ùa vô, em cũng bắt chước em ùa theo.
Việc thể hiện tinh thần yêu nước là cần thiết nhưng không phải bằng sự mù quáng.
Để bị bọn xấu lợi dụng xúi dục có hành vi quá khích gây rối và đập phá tài sản như vừa xảy ra tại một số địa phương.
những hành động sai trái này không phải là một hành vi quá khích
Thiệt hại cho môi trường sản xuất kinh doanh, làm xấu đi hình ảnh của người lao động.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến thu nhập, việc làm của đa số người lao động chân chính khác.
Những hành vi này đã làm tổn hại đến an ninh trật tự nên nhất định phải bị xử lý theo pháp luật.
Vào lúc 11 giờ trưa ngày hôm qua, tại khu vực thôn Bản Quẩn, xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai đã bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ 23 bánh heroin, 17 triệu đồng và một số tài liệu có liên quan.
Hai đối tượng vận chuyển số ma túy trên là Giàng A Páo sinh năm 1979, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Và Vàng A Phía sinh năm 1982, trú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan điều tra, Vàng A Phía khai nhận số ma túy trên là của một người họ hàng từ Myanmar chuyển về.
Cất giấu tại huyện Mường Khương từ nhiều tháng trước nhưng chưa tiêu thụ được.
Người họ hàng đã liên lạc và thuê phía từ Điện Biên sang Lào Cai đem 23 bánh heroin này đi bán.
Phía đồng ý và gọi điện cho Giàng A Páo rồi cùng nhau sang Lào Cai lấy hàng.
Sáng sớm ngày 16 tháng 6, Giàng A Páo đến khu vực cầu Bản Việt để nhận 23 bánh heroin rồi quay trở lại nhà nghỉ.
Tuy nhiên, khi vừa đặt chân vào phòng thì đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Đánh bạn gái tử vong, đối tượng Phạm Văn Thiện sinh năm 1999, trú tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Đã bị công an quận Hoàn Kiếm tạm giữ hình sự để điều tra.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 11 h ngày 11 tháng 6.
Tại một nhà trọ ở phường Phúc.
Tân, quận Hoàn Kiếm, Phạm Văn Thiện và bạn gái nảy sinh mâu thuẫn.
Thiện đã dùng nhiều đồ vật để đánh bạn gái gây thương tích nặng.
Mặc dù được các bác sĩ nỗ lực cứu chữa nhưng đến ngày 15 tháng 6, nạn nhân đã tử vong.
Đối tượng Phạm Văn Thiện bỏ trốn ngay sau khi hành hung bạn gái.
Đến ngày 15 tháng 6, Phạm Văn Thiện tới công an quận Hoàn Kiếm đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Uống rượu say rồi đánh mẹ ruột.
Chiều qua, đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố và bắt giam để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào lúc 13 h ngày 1 tháng 5 năm 2018, sau khi uống rượu say, Nguyễn Văn Me sinh năm 1977, trú tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Nhớ lại chuyện mâu thuẫn với bà Nguyễn Thị Vết là mẹ ruột của Me nên cầm đòn gánh dọa đánh rồi xô đẩy bà Vết té ngã.
Lúc này chị Trần Thị Huyền Trân sinh năm 1992 đi ngang qua.
Thì bà Vết nhờ chị Trân trở đi lánh nạn.
Vừa lên xe thì Nguyễn Văn Me chạy theo dùng cây đòn gánh đánh vào tay chị Trân, làm chị và bà Vết té ngã xuống đường.
Không dừng lại ở đó, Me tiếp tục chạy đến dùng hung khí đánh tiếp vào người và tay chị Trân, làm chị bị gãy tay.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Chợ Mới tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa bắt quả tang một nhóm đối tượng tham gia cá cược đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet tại xã Mỹ Lộc, huyện Tam Bình.
Vào ngày 14 tháng 6, nhận tin báo của người dân tại nhà ông Nguyễn Minh Hùng, 55 tuổi, ngụ xã Mỹ Lộc, huyện Tam Bình.
Có một nhóm người tụ tập tổ chức đánh bạc.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 11 đối tượng đang cá cược đá gà ăn thua bằng tiền trên mạng internet.
Tại hiện trường, thu giữ một TV, một máy tính phục vụ việc cá cược, 10 xe mô tô và gần 25 triệu đồng.
World Cup 2018, giải bóng đá lớn nhất hành tinh đã chính thức khởi tranh.
Cùng với sự hứng khởi của người hâm mộ.
Thì các hoạt động cá độ bóng đá chắc chắn cũng sẽ gia tăng.
Nhận định trước tình hình, Bộ trưởng Bộ Công an đã chỉ đạo yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn có hiệu quả các hoạt động tổ chức đánh bạc.
Cá độ bóng đá qua mạng internet và các loại tội phạm phát sinh từ tệ nạn cờ bạc.
Trong những năm gần đây, cơ quan công an liên tục triệt phá các vụ đánh bạc trực tuyến với quy mô lớn.
Số tiền tham gia cá độ lên đến hàng chục nghìn tỷ đồng.
Các đối tượng lợi dụng mạng internet để tổ chức đánh bạc xuyên quốc gia.
Với nhiều chiêu trò để lôi kéo người chơi tham gia.
Đặc biệt, theo nhận định của cơ quan công an, hiện nay các đối tượng tham gia hoạt động cá độ bóng đá rất đa dạng.
Trong đó có cả cán bộ nhân viên các cơ quan tổ chức. Qua công tác đấu tranh, chúng tôi thấy là.
Phê bóng đá này, các cà phê bóng đá này thì và ở chủ yếu là các quận trung tâm nội thành. Thế nhưng mà nay tội phạm thì nó không chỉ còn nằm trong nội thành nữa.
Mà nó ra cả các cái huyện vùng ven của ngoại thành Hà Nội.
Hình sự tham gia thôi, nhưng bây giờ.
Đều có hết.
Hiện nay thủ đoạn cá độ bóng đá trên mạng internet diễn ra hết sức tinh vi.
Các đối tượng nhập tiền nạp của khách hàng qua tài khoản giả.
Tài khoản ngân hàng của người khác do chúng thuê hoặc mua lại.
Sau khi nhận tiền, các đối tượng sử dụng sim rác để nhắn tin cung cấp thông tin mật khẩu.
Phục vụ đánh bạc cho khách hàng đăng nhập vào trang web đánh bạc.
Tiền thu được từ tài khoản sẽ được chúng chuyển tới nhiều tài khoản khác nhau.
Qua dịch vụ internet banking và dùng thẻ ATM để rút tiền cá độ.
Khi tham gia vào trang bóng là chúng nó là quy ước nhau để thay đổi cái mật khẩu, thay đổi tài khoản.
Cái thứ hai nữa là khi có động, mình dùng từ có động, khi mà chúng phát hiện là.
Có khả năng trang mạng mình, cái đối tượng bị cơ quan công an theo dõi phát hiện.
Là chúng chủ động thay đổi luôn cái mật khẩu.
Và đặc biệt là cái thời buổi công nghệ này.
Một người có thể sử dụng rất nhiều.
Sim điện thoại, số máy điện thoại để.
Để tham gia đánh bạc.
Và một đối tượng.
Cũng có thể mở rất nhiều tài khoản.
Để chúng thanh toán.
Nhận được sự chỉ đạo của Bộ Công an.
Ngay từ trước thời điểm diễn ra World Cup.
Công an thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều phương án đấu tranh.
Ngăn chặn các hoạt động cá độ bóng đá.
Tại các tụ điểm internet cà phê bóng đá.
Các chủ cơ sở phải ký cam kết với cơ quan công an.
Không tổ chức, không tham gia cá độ bóng đá.
Mùa World Cup sắp tới sắp sửa diễn ra.
Thì tôi và bạn bè rất là mong đợi những cái trận đấu sắp tới.
Tuy nhiên thì về cá độ bóng đá.
Thì tôi hoàn toàn không ủng hộ cái vấn nạn này.
Người ta cũng đang nói nhiều về việc.
Hợp pháp hóa cá cược bóng đá.
Tuy nhiên theo tôi thì.
Chừng nào mà nó vẫn chỉ là trên giấy.
Thì mà chúng ta chưa hiểu rõ những cái quy định của nó.
Thì chúng ta hoàn toàn là phải cân nhắc kỹ.
Và nói chung là không nên tham gia.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xảy ra vào rạng sáng qua trên đèo Lò Xo.
Làm ba người chết và 19 người bị thương.
Theo thông tin sơ bộ ban đầu thì chiếc xe khách.
Đã không có dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Trong 3 ngày.
Trước đó như chúng tôi đã đưa tin.
Vào lúc 2 giờ 15 phút ngày 16 tháng 6.
Xe ô tô biển kiểm soát 34B.
Của nhà xe Đức Chính.
Chạy từ Hải Dương đi Bình Phước.
Khi đến km số 1430 +700.
Đoạn qua xã Đắc Pếch, huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum.
Thì tự lao vào lan can bảo vệ đường.
Trước khi rơi xuống vực sâu. Vụ tai nạn đã.
Ba người chết và 19 người khác bị thương.
Đến chiều ngày 16 tháng 6.
Thi thể của ba nạn nhân tử nạn đã được người nhà đưa về an táng.
Tại quê nhà.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Yêu cầu các cơ quan điều tra của công an tỉnh Con Tum.
Và công an huyện Đắc Lây khẩn trương xác minh nguyên nhân.
Và đặc biệt là phải có câu trả lời chính thức.
Về nguyên nhân của vụ tai nạn.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
những tin tức an ninh trật tự mới nhất
Chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Còn bây giờ xin được mời chị Thu Thủy và chị Linh Chi.
Tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Xin được cảm ơn biên tập viên Thu Hương.
Với những thông tin mà chị vừa chuyển tới quý vị khán giả.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã.
Sau một ít phút nữa.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Thị Huyền, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 14.
Phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m48.
Sống mũi lõm.
Và có nốt ruồi cách 2 cm.
Trên trước cánh mũi trái.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của.
Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Thái Nguyên.
là đối tượng lê đình ngọc sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại tổ 19.
Phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đối tượng này cao 1m.
64, sống Mũi Lõm.
Dái tai hơi phật.
Và có nốt ruồi cách 2,5 cm.
Dưới trước đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Công Chuyên sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại.
Xã La Hiên, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Bị công an huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m62.
Lông mày thưa, sống mũi thẳng.
Dái tai vuông, mắt nâu đen.
Và có sẹo chấm cách 5 cm.
Trên sau lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 23.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.